Theo số liệu thống kê của Bệnh viện Tâm thần tỉnh Yên Bái, 11 tháng năm 2017, toàn tỉnh có gần 150 bệnh nhân loạn thần do uống rượu, tăng trên 50 bệnh nhân so với cùng kỳ năm 2000.
Các bệnh nhân nhập viện đa phần đều là nam giới bị nghiện rượu với các biểu hiện ban đầu là ảo giác, khó ngủ hoặc ngủ ít, bỏ nhà đi lang thang.
Trước thực trạng ngày càng gia tăng các bệnh nhân loạn thần do rượu, các bác sĩ Bệnh viện Tâm thần tỉnh Yên Bái khuyến cáo người dân cần hạn chế sử dụng rượu bia, nói không với các loại rượu bia không rõ nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng.
Đồng thời các ngành chức năng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân trong việc sử dụng rượu bia để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.